Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh ngày 10 tháng 2 tức ngày 6 âm lịch của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát động Tết trồng cây Xuân Kỷ Hợi 2019 tại Yên Bái.
Văn phòng Bộ Công an cho biết, dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, tai nạn giao thông làm 183 người tử vong.
Kết thúc kỳ nghỉ Tết kéo dài 9 ngày, người dân trở lại học tập làm việc.
Khiến giao thông tại các thành phố lớn tê liệt.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ Triều tiếp tục đàm phán cấp chuyên viên để chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu năm mới, mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới.
Sáng nay ngày 10 tháng 2, tức ngày 6 Tết Kỷ Hợi.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới dự lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Xuân Kỷ Hợi 2019 tại xã Việt Cường, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Phát biểu tại lễ phát động, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Bác, cứ mỗi độ xuân về.
Nhân dân lại nô nức tổ chức Tết trồng cây và đã trở thành một tập quán tốt đẹp của nhân dân ta.
Trong nhiều năm qua, trồng cây, trồng rừng đã góp phần quan trọng trong việc chủ động phòng chống thiên tai.
Cải thiện môi trường sinh thái, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Đặc biệt khi hiện nay đất nước ta đang trong quá trình công nghiệp hóa, đô thị hóa.
Chúng ta càng thấy thấm thía những lời chỉ dẫn của Bác Hồ, ngày càng thấy sâu sắc hơn.
Sự cần thiết, ý nghĩa to lớn của việc trồng cây gây rừng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng kêu gọi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, các cấp các ngành, các địa phương.
Toàn thể đồng bào, đồng chí hăng hái tham gia trồng cây, trồng rừng.
Người người trồng cây, nhà nhà trồng cây, trồng cây nào được cây đó.
Đồng thời, cần nêu cao ý thức và có biện pháp hữu hiệu để bảo vệ rừng.
Ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái phép.
Tăng cường đầu tư ứng dụng khoa học công nghệ, tạo cơ sở, cơ chế.
Để hỗ trợ khuyến khích phát triển kinh tế rừng bền vững.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã thăm và tặng quà.
Một số gia đình chính sách có công với cách mạng tại tỉnh Yên Bái.
Cũng trong sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gặp mặt và chúc Tết nhân dân xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Nhân dịp đầu xuân năm mới Xuân Kỷ Hợi 2019.
Tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm đã chúc mừng những thành tựu.
Kết quả đạt được trên các mặt kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng.
Và đặc biệt là sự đóng góp to lớn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên nói chung.
Người dân huyện Văn Giang nói riêng trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Năm 2018 được đánh giá là năm thành công chung của cả nước.
Cùng với thành công chung đó, tỉnh Hưng Yên và cụ thể là huyện Văn Giang.
Cũng đã có được một năm thành công về mọi mặt.
Trong những ngày Tết vừa qua, người người, nhà nhà đều đã được đón Tết.
Trong không khí đầm ấm vui tươi.
Một phần nhờ vào công tác đảm bảo tốt an ninh trật tự của lực lượng công an.
Trong dịp Tết vừa qua, tỷ lệ vi phạm pháp luật trên địa bàn huyện Văn Giang.
Cũng giảm sâu so với năm ngoái.
Tai nạn giao thông gần như không xảy ra trên địa bàn.
Chỉ xảy ra một vụ tai nạn giao thông không nghiêm trọng.
Nhân dịp năm mới, Đại tướng Tô Lâm gửi lời chúc mừng tốt đẹp.
Tới toàn thể người dân tỉnh Hưng Yên nói chung và nhân dân huyện Văn Giang nói riêng.
Chúc nhân dân huyện Văn Giang nhiều sức khỏe để tiếp tục xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp và phát triển.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra tuần qua.
Tối mùng 4 tháng 2 năm 2019, tức ngày 30 Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm, chúc Tết.
Động viên, đồng thời kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự, trực ban, trực chiến.
Tại đội cảnh sát giao thông trật tự 113, công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Tham gia đoàn công tác của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, lực lượng Công an Nhân dân rất tự hào.
Khi được sự quan tâm, chỉ đạo sát sao của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước trong suốt thời gian qua.
Sẽ tiếp thu, triển khai, thực hiện đầy đủ các chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Đối với cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội nói riêng và toàn lực lượng Công an nhân dân nói chung.
Trước mắt, lực lượng công an sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp để giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết an lành.
Riêng đối với địa bàn quận Ba Đình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là một địa bàn trọng điểm.
Nhiệm vụ công tác đặt ra là phải đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu trọng điểm trên địa bàn.
Tuyệt đối không được để xảy ra sai sót.
Lực lượng công an quận Ba Đình phải tiếp thu đầy đủ ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, lập nhiều thành tích, chiến công mới.
Sáng mùng 4 tháng 2 năm 2019, tức ngày 30 Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Chúc mừng chiến công của lực lượng công an trong việc phá nhanh vụ án giết hại tài xế taxi Linh Anh tại bến xe Mỹ Đình.
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá cao sự nỗ lực, quyết tâm, tinh thần trách nhiệm rất cao của cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội.
Trong đó, chủ công là Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an quận Nam Từ Liêm, sự phối hợp chặt chẽ của Cục Cảnh sát Hình sự.
Viện Khoa học Hình sự, Công an tỉnh Nghệ An, các đơn vị điều tra phá án đã làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Từ công tác khám nghiệm, nắm tình hình, đưa ra nhận định tính chất vụ án, đối tượng nghi vấn.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị ban chuyên án tiếp tục điều tra, làm rõ, củng cố hoàn chỉnh hồ sơ.
Sớm đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao các quyết định khen thưởng của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho các cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong điều tra, phá nhanh vụ án đặc biệt nghiêm trọng nói trên.
Tại buổi thăm chúc Tết cán bộ, công nhân viên Cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào chiều ngày 30 Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá sự phối hợp giữa Bộ Công an.
Và Bộ Giao thông Vận tải trong năm qua đã ngày càng toàn diện trên nhiều lĩnh vực và đạt được nhiều hiệu quả thiết thực.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam mong muốn thời gian tới, các đơn vị của hai bộ sẽ tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Để góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an do Thứ trưởng Bùi Văn Nam dẫn đầu đã tới kiểm tra tình hình ứng trực.
Đảm bảo an ninh trật tự tại đồn công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tại đây, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cán bộ chiến sĩ đồn công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tổ chức triển khai việc quản lý xuất nhập cảnh, phục vụ tốt hoạt động xuất nhập cảnh.
xây dựng hình ảnh thân thiện của lực lượng công an nhân dân trong lòng nhân dân và trong lòng bạn bè quốc tế.
Kiểm tra công tác ứng trực đảm bảo an ninh trật tự và chúc Tết tại Trung đoàn 375, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Chiều ngày 30 Tết, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 375 Bộ Tư lệnh Cảnh vệ triển khai tốt các kế hoạch đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Các hoạt động thường xuyên, đột xuất của đối tượng cảnh vệ, các hoạt động của nhân dân trong nước.
Và khách nước ngoài tham quan viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Duy trì thực hiện nghiêm túc công tác.
Tuần tra, canh gác, chế độ trực ban, trực chiến, thông tin, báo cáo để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn.
Các tình huống đột xuất xảy ra trong khu vực mục tiêu, đặc biệt là trong đêm giao thừa và các ngày Tết.
Tại Công an phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị.
Trong đợt Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, Công an phường Ngọc Lâm cần thực hiện tốt công tác nắm hộ.
Nắm người, bám sát cơ sở, tăng cường phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi đốt pháo nổ, mua bán, sử dụng.
Trợ, vật liệu nổ trái phép, có phương án kịp thời điều tiết phân luồng, hướng dẫn đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Không để phát sinh ùn tắc kéo dài.
Cùng ngày, kiểm tra công tác ứng trực đảm bảo an ninh trật tự và chúc Tết tại Công an huyện Gia Lâm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu cán bộ chiến sĩ công an huyện Gia Lâm cần duy trì thực hiện nghiêm túc.
Mệnh lệnh công tác, chế độ trực ban, trực chiến, chế độ thông tin, báo cáo, thống kê.
Chuẩn bị chú đáo mọi mặt, hiệp đồng tốt với lực lượng quân sự và các lực lượng khác có liên quan.
Đảm bảo tuyệt đối về an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, người, tài sản, phòng chống cháy nổ trước, trong và sau Tết.
Ngày 7 tháng 2 năm 2019, tức ngày 3 Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác đã tới khu di tích quốc gia Kim Liên.
Huyện Nam Đàn, Nghệ An, dâng hương, dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh của Người, các đại biểu nguyện tiếp tục học tập, công tác chiến đấu, tu dưỡng, rèn luyện.
Và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Tích cực góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần phát triển kinh tế xã hội và hội nhập của đất nước.
Thưa quý vị và các đồng chí, những ngày nghỉ Tết trôi qua cùng với nhiều niềm vui và hạnh phúc.
Khi mà người người nhà nhà được quây quần bên nhau, được thăm hỏi nhau sau một năm bận rộn.
Thế nhưng điều tưởng chừng như là đơn giản ấy vẫn trở nên quá xa xỉ đối với các chiến sĩ công an.
Thành phố Đà Nẵng đang ngày đêm làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt dù chỉ mới thành lập, thế nhưng các tổ công tác 911 đã thường xuyên thực hiện nhiệm vụ của mình.
Trong dịp Tết Nguyên đán này để nhân dân được vui chơi trong an toàn.
Nhanh gọn, bất ngờ, tổ công tác số 3 thuộc lực lượng 911 công an thành phố đã kịp thời phát hiện.
Bắt quả tang một đối tượng lưu thông trên đường Tân Thất Đạm, quận Thanh Khê, đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét nhanh trên người đối tượng, lực lượng 911 phát hiện khoảng 50 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Cũng trong những ngày đầu năm mới, tại ngã tư Hùng Vương, Triệu Nữ Vương, lực lượng 911 công an thành phố.
Tiếp tục phát hiện hai đối tượng nghi vấn liền ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Khám xét trên người đối tượng Nguyễn Ngọc Đình, trú tại quận Thanh Khê, có một gói ni lông chứa 10 viên thuốc lắc.
Qua làm việc, đối tượng thừa nhận mua ma túy dạng thuốc lắc đến các quán bar, câu lạc bộ đêm trên địa bàn để sử dụng.
Tết Nguyên đán năm nay được nghỉ khá dài nên số lượng người dân và du khách tham gia các hoạt động vui chơi giải trí.
Hay đến các đường hoa vãn cảnh đông nên nhiệm vụ của lực lượng 911 càng nặng nề.
Không chỉ tham gia với tổ công tác 911, các thành viên thuộc nhiều lực lượng nghiệp vụ vẫn phải tham gia ứng trực.
Và hoàn thành nhiệm vụ tuần tra kiểm soát mà đơn vị giao phó.
Trong thời khắc giao thừa thiêng liêng, các thành viên 911 cảm thấy ấm lòng hơn.
Khi được Chủ tịch UBND thành phố Huỳnh Đức Thơ đến thăm hỏi động viên lực lượng ngay tại chốt công tác.
Gần như là mọi lúc, mọi nơi.
Trên địa bàn của thành phố Đà Nẵng chúng ta luôn luôn có những lực lượng để sẵn sàng kiểm tra và xử lý.
Hầu như là khép kín về mặt thời gian cũng như về mặt địa bàn.
Cũng như là những tình huống liên quan đến an ninh trật tự xảy ra trên địa bàn.
Mong rằng chúng ta tiếp tục phát huy những cái thành tích đạt được trong cái thời gian qua.
Và có những cái phương án mới, kế hoạch mới.
Linh hoạt hơn, hiệu quả hơn nữa để làm thế nào để mà tăng cường cái công tác tuần tra phòng chống tội phạm.
Khi mọi người vui vẻ du xuân với gia đình, người thân.
Thì trên những tuyến đường góc phố, lực lượng 911 công an thành phố vẫn lặng lẽ với công việc của mình.
Chưa khi nào được vui Tết trọn vẹn cùng với gia đình.
Nhưng với họ, những chiến sĩ công an, niềm hạnh phúc lớn nhất là khi thấy nhân dân được an bình. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, tạm giam 4 tháng đối
Tới cái cầu Bến Lức quá trời kẹt luôn. Kẹt cứ ngắt luôn. Chú muốn đi là phải nhích là tới đây là tay chưa kịp mỏi luôn á. Có bị sự cố là trên cầu Mỹ Thuận, bị xe khách bị hư và bị tắc cầu ngay đoạn đường đó. Từ đoạn Long An đến thành phố Hồ Chí Minh cũng còn kẹt xe cũng hơi nhiều. Trước tình hình trên, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại cửa ngõ phía Tây.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp hcm đã có phương án chủ động tăng cường điều tiết.
Phân luồng giao thông, hạn chế tối đa tình trạng kẹt xe, tai nạn, kịp thời xử lý khi có sự cố xảy ra. Các xe tham gia giao thông đi vào khu vực thành phố thì so với cùng kỳ thì rất là đông và đơn vị đã.